Trong khi cuộc khủng hoảng di cư đang là chủ đề nóng trên chính trường châu Âu, thì mới đây những hình ảnh một cậu bé 18 tháng tuổi được cứu sống khi đang trôi dạt trên biển tại Thổ Nhĩ Kỳ đã làm lay động trái tim của nhiều người.
Các ngư dân Thổ Nhĩ Kỳ đã phát hiện ra em bé khi cậu đang trôi dạt trên biển Aegean nằm giữa nước này và Hy Lạp trong một bộ áo phao. Böyle kenara kenara. Orada da Mặc dù đang bị lả đi vì lạnh và kiệt sức, nhưng em bé vẫn còn sống. Allah'ım yarabbim, nerede bu sahil güvenlik ya?
Mẹ của cậu bé sau đó cũng đã được cứu cùng với nhiều người khác. Chiếc tàu chở họ đang trên đường từ Thổ Nhĩ Kỳ sang Hy Lạp thì bị đắm. Em bé tên là Muhammad Hassan sau đó đã được đoàn tụ với mẹ của mình.
Biển Aegean cũng là nơi bé trai người.
Syria Aylan Kurdi thiệt mạng cách đây 2 tháng, hình ảnh thi thể cậu bé 3 tuổi dạt vào bờ biển Bodrum, Thổ Nhĩ Kỳ từng khiến cả thế giới chấn động.